Tiếp tục phát huy truyền thống tương thân tương ái của dân tộc, truyền thống nghĩa tình của ngành thông tin và truyền thông.
Tiếp tục ủng hộ chương trình Cả nước chung tay vì người nghèo, hưởng ứng tháng vì người nghèo.
Chiều nay, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức lễ phát động nhắn tin ủng hộ chương trình Cả nước chung tay vì người nghèo năm 2000.
Qua cổng thông tin điện tử nhân đạo quốc gia 1400 cho khối ngành thông tin và truyền thông.
Trong buổi lễ phát động, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng kêu gọi các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, đoàn thể các cấp, các ngành trung ương và địa phương.
Cùng hành động thiết thực bằng việc soạn tin nhắn VNN cách N gửi 1408, trong đó N là số lần ủng hộ 20.000 đồng, mỗi tin nhắn quý vị đóng góp 20.000 đồng vì người nghèo.
Từ ngày 15 tháng 8 năm 2019, Bộ Thông tin và Truyền thông cũng đã ban hành và triển khai kế hoạch số 27.
KHBTTT về việc vận động nhắn tin cả nước chung tay vì người nghèo năm 2019, hưởng ứng Ngày Quốc tế chống đói nghèo và Ngày vì người nghèo Việt Nam 17 tháng 10.
Góp phần thực hiện mục tiêu giảm nghèo bền vững giai đoạn 2016-2020, phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tổ chức đợt vận động các tổ chức cá nhân nhắn tin ủng hộ thực hiện công tác giảm nghèo bền vững qua cổng thông tin điện tử nhân đạo quốc gia.

Tháng 8 năm 2019 đến 24 h ngày 31 tháng 12 năm 2019.